Và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, có một sự thật không phải ai cũng biết là ở Việt Nam cũng có vô số loài sinh vật kỳ lạ và thú vị. Điển hình trong số đó phải kể đến sự xuất hiện của con bò sáu chân hai đuôi ở Thanh Hóa, thu hút sự quan tâm chú ý đặc biệt từ dư luận. Đã có hàng ngàn lượt khách đổ xô đến gia đình anh Bùi Minh Tuấn.
Chủ nhân của con bò để chiêm ngưỡng ngoại hình độc lạ của động vật này.
Mời quý vị cùng chúng tôi khám phá ngay sau đây.
Thời gian gần đây, tại khu du lịch suối Cá Thần ở huyện Cẩm Thủy.
Bất ngờ xuất hiện một con bò có tới 6 chân và hai đuôi.
Nhiều người tò mò rủ nhau về xem tận mắt con bò đột biến kỳ lạ này.
Anh Bùi Minh Tuấn, sinh năm 1979, trú tại xã Cẩm Lương, huyện Cẩm Thủy, Thanh Hóa.
Chủ nhân của con bò kỳ lạ có tới 6 chân và hai đuôi.
Được nhiều người quan tâm chia sẻ rằng.
Con bò này gia đình anh đã mua lại của một người em họ.
Về nuôi trong năm 2018 khi con bò này được sinh ra.
Có tới 6 chân và hai cái đuôi gắn vào xương cổ.
Thấy lạ nên nhiều người đến hỏi mua nhưng gia đình không bán mà để lại cho anh nuôi.
Do gia đình anh nằm trong khu du lịch suối Cá Thần.
Nên sau một thời gian nuôi, nhiều người tỏ ra hiếu kỳ nên tìm đến nhà anh Tuấn xem.
Do quá đông người đến nên gia đình đã báo cáo chính quyền địa phương.
Ban quản lý khu du lịch Suối Cá Thần.
Xin phép làm riêng một khu trên phần đất.
Của gia đình để phục vụ khách vào tham quan chụp ảnh.
Anh Tuấn cũng cho hay con bò rất dễ tính, nuôi cũng như những con bò bình thường khác.
Ăn cỏ và ngô sắn.
Hằng ngày gia đình anh dắt bò ra ngoài cho khách đến tham quan.
Tối đến lại dắt trở về phía chuồng sau nhà.
Theo anh Tuấn, sau 6 năm nuôi dưỡng, con bò phát triển bình thường.
Hai chiếc chân phụ và chiếc đuôi gắn vào khớp cổ cũng dần lớn lên, có thể cử động nhẹ.
Hiện tại, con bò nặng khoảng 5 tạ, dài khoảng 2,5 mét, cao khoảng 1,5 mét.
Hai chiếc chân và phần đuôi phụ gắn vào khớp cổ có thể cử động nhẹ.
Anh Tuấn chia sẻ thêm, cách đây 2 năm, có một vài người ở miền Nam ra tận nơi và hỏi mua.
Họ trả gần 6 tỷ đồng nhưng anh không bán.
Số tiền này thật sự là quá lớn, nhưng sau thời gian nuôi.
Nó cũng như một thành viên trong gia đình nên trả bao nhiêu tiền gia đình anh cũng không bán.
Một vị khách từng đến thăm suối cá thần ở Thanh Hóa và cũng được tận mắt thấy con bò độc lạ này.
Anh cho biết trong khu du lịch suối Cá Thần, gần hang cá ra vào có tấm biển ghi.
Hiện tượng lạ, bò sáu chân hai đuôi nên anh và gia đình cũng vào xem.
Theo vị khách này, con bò khá to, thuộc giống bò lai, nhìn rất béo tốt, khỏe mạnh và hiền lành.
Riêng hai cái chân và chiếc đuôi mọc lên từ cổ nhìn khá lạ.
Khi mọi người sờ thử, con bò đứng yên nhai cỏ, không có phản ứng lại.
Hình ảnh về con bò sở hữu 6 chân hai đuôi nhanh chóng lan truyền rộng khắp trên các nền tảng mạng xã hội.
Khiến nhiều du khách tò mò khi ghé thăm khu du lịch suối cá Cẩm Lương ở tỉnh Thanh Hóa.
Cũng không quên ghé chân ngắm nhìn con bò này.
Ai nấy đều tỏ ra ngạc nhiên trước hình dáng kỳ lạ và vẻ ngoài dị thường đến khó tin ấy.
Theo đó, phía bên trong khu du lịch suối cá Cẩm Lương ở làng Lương Ngọc, xã Cẩm Lương, huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa.
Một gia đình đã quảng bá, tổ chức cho du khách xem bò có 6 chân hai đuôi.
Ngay từ phía ngoài, gần hang cá ra vào và sát chân đường lên hang núi, có tấm biển quảng bá, hiện tượng lạ, bò sáu chân hai đuôi.
Tiếp đó bên trong khu nhà riêng, chủ bò căng bạt dựng rạp, phía trên có biển quảng bá khác.
Quý khách tham quan hiện tượng lạ bò sáu chân bên suối cá.
Phía dưới, gia chủ tổ chức làn đường và thu tiền vào xem bò. Mỗi người nếu muốn vào xem bò phải bỏ 7.000 đồng.
Bên cạnh người đàn ông thu tiền có hộp đựng tiền ghi hỗ trợ gia đình nuôi bò sáu chân 7.000 đồng một người.
Phía trong là chú bò khá đặc biệt.
Ngoài vẻ hiền lành béo tốt, bên trên gù lưng có hai chân và một cục thịt hình trụ giống đuôi buông xuống chân trước bên trái.
Đây là hiện tượng sinh học ít gặp.
Rất đông du khách sau khi xem cá lạ đã tò mò lên xem chú bò được quảng bá là kỳ lạ này.
Nhiều người tỏ ra thích thú nhưng nhiều người khác lại cảm thấy tội cho chú bò bị dị tật.
Nhiều người tranh thủ chụp ảnh cùng chú bò.
Dù gia chủ luôn nhắc nhở du khách cẩn thận, kẻo bò húc, nhưng thực tế chú rất hiền lành, người lớn trẻ em đua nhau chụp ảnh cùng.
Theo gia chủ, chú bò béo tốt này đã được 6 năm tuổi.
Hằng ngày chú được gia đình chăm sóc, cho ăn uống tắm rửa cẩn thận.
Theo tìm hiểu, chú bò này được đưa từ huyện Bá Thước xuống địa điểm du lịch này đã lâu.
Chủ bò đã thuê địa điểm là nhà dân nằm bên trong khu du lịch suối cá Cẩm Lương để phục vụ du khách.
Có người muốn mua lại chú bò trên với giá cao hơn nhiều lần so với bò bình thường nhưng chủ không bán.
Theo ông Đỗ Ngọc Hoàn, Giám đốc Trung tâm Văn hóa huyện Cẩm Thủy.
Năm nay, huyện Cẩm Thủy đã có rất nhiều nỗ lực để tổ chức cho du khách du xuân, tham quan di tích Suối Cá.
Theo đó, công tác phân luồng, tổ chức xe điện đưa đón du khách được thuận tiện, khoa học.
Hàng quán được bố trí theo quy định, không có việc bày bán tràn lan, trèo kéo du khách.
Việc bán vé giới thiệu cũng được thực hiện đúng quy định với tinh thần đổi mới văn minh.
Cũng theo ông Đỗ Ngọc Hoàn, từ ngày 1 đến ngày 5 Tết Giáp Thìn 2024 đã có hơn 35.000 du khách đến với suối cá Cẩm Lương.
Điều đặc biệt năm nay, ngoài du khách trong tỉnh, có rất nhiều du khách đến từ các tỉnh khác trên khắp cả nước.
Ban quản lý đã hoàn thiện khu để xe, xây dựng nhà chờ nghỉ mát cho du khách.
Và tổ chức xe điện đưa đón du khách với giá vé 10.000 đồng cho cả hai lượt đi lại.
Đáng tiếc, dù đã rất nỗ lực nhưng việc xây dựng.
Mở đường vào khu du lịch vẫn chưa hoàn thiện, khiến việc đi lại còn khó khăn, chưa sạch sẽ.
Ông Hoàn cho hay, trong năm 2024, dự án sẽ hoàn thành, khu du lịch sẽ ngày càng văn minh, thân thiện, sạch đẹp hơn.
Việc tham quan của du khách chắc chắn sẽ thuận tiện, vui thú hơn.
Ông Đỗ Ngọc Hoàn xác nhận thông tin về chú bò được cho là kỳ lạ nói trên và cho biết thêm.
Do đây là nhà dân và khu du lịch cũng đang cần thêm điểm nhấn.
Nên ban quản lý tiếp tục cho phép gia đình tổ chức cho du khách xem bò.
Gia đình cho thuê nhà và chủ bò đã báo cáo chính quyền địa phương.
Ban quản lý cũng thường xuyên nhắc nhở đảm bảo vệ sinh, an ninh, an toàn.
Tuy không mang dáng dấp khác thường, thế nhưng khoảng vào giữa tháng 11 năm 2023 vừa qua.
Tỉnh Cao Bằng liên tục xuất hiện những cá thể động vật không phải loài bản địa.
Khiến nhiều người cảm thấy khó hiểu.
Nhắc đến đây hẳn quý vị có nhớ đến sự xuất hiện của lạc đà và chuột túi chạy nhảy trên các tuyến đường đèo dốc.
Lạc đà có nguồn gốc từ các vùng sa mạc cằn cỗi.
Á và Bắc Phi. Trong khi đó, chuột túi là loài động vật bản địa của Úc và New Guinea.
Thế nên việc hai loài vật này vô tình có mặt tại một tỉnh của Việt Nam thời gian gần đây.
Đã khiến nhiều người cảm thấy khó hiểu.
Mọi thứ bắt đầu khi thời gian gần đây.
Cư dân mạng xôn xao trước hình ảnh hai con lạc đà trưởng thành, khỏe mạnh đi lại trên đường tại Cao Bằng.
Lãnh đạo công an xã Xuân Trường, huyện Bảo Lạc, Cao Bằng cho biết.
Hai con lạc đà kể trên được đồn biên phòng phát hiện cách đây nửa năm tại khu vực biên giới.
Tuy nhiên đến nay vẫn chưa có người tới nhận.
Trước đó ít lâu, mạng xã hội tại Việt Nam cũng lan truyền một đoạn clip ghi lại hình ảnh sinh vật giống chuột túi.
Di chuyển dọc theo một tuyến đường thuộc địa phận huyện Thạch An, tỉnh Cao Bằng.
Ông Hoàng Văn Khanh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Đức Long xác nhận thông tin trên và cho biết.
Con chuột túi đầu tiên được người dân phát hiện và bắt giữ tối ngày 8 tháng 11.
Qua giám định loài, Viện Sinh thái và Tài nguyên sinh vật kết luận.
Bốn cá thể trên có tên khoa học là Notamacropus rufogriseus, loài chuột túi lấp thú không phân bổ ở Việt Nam.
Ngoài ra, đây là loài chuột túi không có tên trong danh sách loài nguy cấp quý hiếm.
Trong khi đó, loài lạc đà vốn dĩ cũng không phù hợp với điều kiện khí hậu nhiệt đới ẩm đặc trưng của Việt Nam.
Được biết, các cá thể chuột túi đều do nhóm buôn lậu vứt lại trên đường vận chuyển trái phép qua biên giới.
Còn hai con lạc đà dù chưa được làm rõ nguồn gốc nhưng nhiều khả năng cũng với lý do tương tự.
Theo điều 10 Thông tư số 29/2019 của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn về xử lý động vật rừng là tang vật, vật chứng.
Động vật rừng do tổ chức cá nhân tự nguyện giao nộp nhà nước có 5 hình thức xử lý, gồm thả lại về môi trường tự nhiên.
Cứu hộ, chuyển giao cho vườn động vật, cơ sở nghiên cứu khoa học, đào tạo, giáo dục môi trường, bảo tàng chuyên ngành, bán hoặc tiêu hủy.
Đối với chuột túi, theo một đại diện của tổ chức động vật châu Á Animals Asia, không nên thả chúng ra tự nhiên.
Mà nên đưa về sở thú hoặc vườn thú bán hoang dã Safari vì chúng mang tính trưng bày.
Ngày 22 tháng 11, ông Lã Văn Tới, Giám đốc Trung tâm Cứu hộ Bảo tồn Phát triển Sinh vật Hoàng Liên Lào Cai cho biết.
Bốn cá thể chuột túi tiếp nhận từ hạt kiểm lâm huyện Thạch An, tỉnh Cao Bằng, hiện được nuôi nhốt cách ly trong khu vực cứu hộ riêng.
Chuồng rộng 150 m2, gồm sân chơi và khu vực có mái che, được trang trí thêm máy sưởi để chuột túi tránh rét.
Phía ngoài treo tấm bảng khu vực cách ly, chăm sóc động vật hoang dã, khuyến cáo người dân không lại gần, không cho động vật ăn.
Còn hai con lạc đà thì đang được đồn biên phòng Xuân Trường tạm nuôi dưỡng vì chưa có người tới nhận.
Hàng ngày chúng được thả ra ngoài môi trường tự nhiên để ăn cỏ và có người trông coi.
Dẫu vậy, giới chuyên môn cho rằng nhiều khả năng biện pháp tiêu hủy nhân đạo cũng sẽ được tính đến nếu không thể thả chúng về tự nhiên hoặc các cá thể mang dịch bệnh.
Tất cả những tin tức mới nhất của vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.